Thưa quý vị, Công an tỉnh Con Tum đang xác minh điều tra vụ tai nạn giao thông.
Khiến xe ô tô khách dường nằm chở 30 khách bị lật lao thẳng xuống vực.
Khiến nhiều người bị thương vào đêm ngày hôm qua, mùng 3 tháng 2.
Vào khoảng 22 h 30 phút, xe khách hãng Ngọc Gái mang biển kiểm soát 47B.
Lưu thông trên đường Hồ Chí Minh theo hướng từ Nam ra Bắc.
Khi đến địa phận xã Đắc Rông, huyện Đắc Lây.
Chiếc xe bất ngờ mất kiểm soát và lao xuống vực sâu khoảng 20 mét.
Xe lộn nhiều vòng, biến dạng và hư hỏng nặng khiến nhiều hành khách bị thương, hoảng loạn.
Cảnh sát giao thông trạm Ngọc Hồi, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Con Tum.
Phối hợp với cơ quan chức năng huyện Đắk Lây đã phá cửa đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản gửi các đơn vị liên quan về việc phối hợp điều hành hoạt động bay.
Trong điều kiện thời tiết sương mù, mây thấp ở các sân bay phía Bắc.
Để chủ động phòng tránh và giảm thiểu tối đa những tác động tiêu cực do diễn biến thời tiết.
Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các hãng hàng không chủ động theo dõi diễn biến tình hình thời tiết.
Phối hợp chặt chẽ với các cảng hàng không, trung tâm quản lý luồng không lưu.
Công ty quản lý bay khu vực và các đơn vị cung cấp dịch vụ hàng không các cảng.
Để có kế hoạch, phương án hoạt động khai thác phù hợp, đồng thời thông báo kịp thời.
Và có phương án phục vụ hành khách trong trường hợp thay đổi kế hoạch vận chuyển.
Trung tâm quản lý luồng không lưu và các cơ sở không lưu phối hợp chặt chẽ với các cơ sở khí tượng.
Điều hành hoạt động bay phù hợp và phối hợp hỗ trợ các hãng hàng không, sân bay khai thác bảo đảm an toàn bay.
Vào tối ngày hôm qua, mùng 3 tháng 2, các lực lượng thuộc Công an tỉnh Nghệ An đã bắt được Đình Khương Linh.
Trú tại xã Nghi Liên, thành phố Vinh, nghi can gây ra vụ cướp tại phòng giao dịch Ngân hàng Công thương Việt Nam.
Việt Tiên Banh chi nhánh thị xã Cửa Lò.
Vào chiều ngày 1 tháng 2, đối tượng đi xe máy bịt mặt xông vào phòng giao dịch, sử dụng hung khí là dao nhọn.
Và một vật nghi là lựu đạn đe dọa uy hiếp nhân viên và cướp đi số tiền 46 triệu đồng, sau đó nhanh chóng bỏ trốn.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã khai nhận do tham gia đánh bạc trên mạng nợ nần, túng quẫn.
Nên đã cướp ngân hàng để lấy tiền trả nợ.
Được biết đây là đối tượng đã có hai tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng tại Nghệ An, Công an huyện Yên Thành phối hợp với các đơn vị liên quan vừa phá thành công chuyên án.
Bắt giữ hai đối tượng mua bán 48 viên ma túy tổng hợp.
Cầm đầu đường dây này là Trần Thị Lan, chú tại huyện Diễn Châu.
Vào chiều ngày 2 tháng 2 tại quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Diễn Kỷ, huyện Diễn Châu.
Ban chuyên án đã bắt giữ thành công Trần Thị Lan và Nguyễn Thị Truyền, chú tại huyện Quế Phong.
Vì hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 48 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Hiện ban chuyên án đang tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án để xử lý theo quy định.
Đưa ra thông tin gian dối cần tiền đáo hạn ngân hàng cho khách hàng.
Nguyễn Văn Tồn trú tại thành phố Kon Tum, tỉnh Con Tum đã vay hơn 14 tỷ đồng của nhiều người rồi chiếm đoạt.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Nguyễn Văn Tồn.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu, sau nhiều năm vay tiền không có khả năng trả nợ.
Năm 2022, Tồn là phó trưởng phòng giao dịch của một ngân hàng đã đưa ra thông tin gian dối.
Là cần tiền đáo hạn ngân hàng cho khách hàng.
Do tin tưởng nên nhiều người đã cho Tuẩn vay hơn 14 tỷ đồng.
Thế nhưng sau khi nhận tiền, Tốn đã sử dụng để trả nợ cho người khác và tiêu dùng cá nhân.
Công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An phối hợp với các đơn vị liên quan vừa phá thành công chuyên án.
Bắt giữ hai đối tượng mua bán 48.000 viên ma túy tổng hợp.
Qua công tác nắm tình hình đấu tranh chuyên án trên địa bàn huyện Yên Thành.
Công an huyện phát hiện đường dây mua bán trái phép chất ma túy từ nước ngoài về Việt Nam.
Qua địa bàn xã Chi Lễ, huyện Quế Phong về địa bàn huyện Diễn Châu để tiêu thụ.
Cầm đầu đường dây này là Trần Thị Lan, chú tại huyện Diễn Châu.
Vào khoảng 17 h ngày 2 tháng 2 tại quốc lộ 1A thuộc địa phận huyện Diễn Châu.
Ban chuyên án bắt giữ thành công hai đối tượng là Trần Thị Lan và Nguyễn Thị Truyền.
Trú tại huyện Quế Phong về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 48.000 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận hành vi phạm tội.
Ban chuyên án đang tiếp tục đấu tranh mở rộng để xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cầu Kè, tỉnh Trà Vinh vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam Văn Công Bình, 42 tuổi, về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và đáng chú ý, thủ đoạn của Bình là hứa hẹn chạy xin giảm án và nhận của nạn nhân cả trăm triệu đồng.
Theo kết quả điều tra vào tháng 8 năm 2022, Trần Thanh Thùy bị công an huyện Cầu Kè bắt tạm giam về hành vi chứa mại dâm.
Biết Bình có người quen làm trong viện.
Kiểm sát nhân dân huyện Cầu Kè nên ông Nguyễn Minh Chi là chồng của Thùy đã đến nhờ giúp cho Thùy được xử lý mức án nhẹ.
Sau đó Bình yêu cầu ông Trí đưa cho 100 triệu đồng để Bình nhờ người quen xem xét xử một năm tù giam.
Nhận được tiền, Bình đã chiếm đoạt rồi mang sang Campuchia đánh bạc và thua hết số tiền.
Tháng 5 năm 2023, Thùy bị Tòa nhân dân huyện Cầu Kè tuyên phạt 5 năm tù giam.
Biết bị lừa, ngày 12 tháng 1 năm 2024, ông Trí đến công an huyện Cầu Kè tố giác hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Của Bình. Công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh vừa tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Hữu Ngọc Thanh.
Trú tại phường Hà Khẩu, thành phố Hạ Long về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông.
Khoảng 23 giờ ngày 2 tháng 2 tại đường An Tiêm thuộc phường Hà Khẩu, thành phố Hạ Long.
Thanh điều khiển xe ô tô chạy theo hướng từ phường Việt Hưng đến phường Giếng Đáy.
Đâm vào xe mô tô đi cùng chiều phía trước do ông Phạm Văn Thu.
Trú tại phường Hà Khẩu, thành phố Hạ Long điều khiển, hậu quả làm ông Thu.
Tử vong tại chỗ. Sau khi xảy ra tai nạn, Thanh lái xe bỏ chạy.
Công an thành phố Hạ Long khẩn trương triển khai biện pháp xác minh truy tìm.
Tại cơ quan công an, kết quả xét nghiệm xác định Nguyễn Hữu Ngọc Thanh có nồng độ cồn trong máu là hai.
56,66 mg trên 100 ml máu, dương tính với cần sa. Nguyên nhân sơ bộ của vụ tai nạn là do thanh.
Điều khiển xe trong tình trạng có chất kích thích trong cơ thể, không giữ được khoảng cách an toàn.
Đối với xe đi liền phía trước.
Thưa quý vị, ngày Tết là dịp vui chơi của mọi người, nhưng với những người lính cảnh sát cơ động.
Thì rất bận rộn. Tại nhiều địa phương trên cả nước và tại Hải Phòng nói riêng, vì sự bình yên của.
Người dân và để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho các mục tiêu trọng điểm, lực lượng cảnh sát cơ động.
Luôn phải ứng trực để sẵn sàng chiến đấu và nhận nhiệm vụ.
Càng gần đến những ngày Tết thì những người lính cơ động lại càng không có thời gian cho riêng mình.
Và cho gia đình. Đối với họ, Tết thường đến sớm hơn để sau đó mỗi cán.
Bộ chiến sĩ sẽ tập trung sẵn sàng cho nhiệm vụ.
8 năm gắn bó với đơn vị là 8 năm đón Tết sớm và trực chiến tại đây.
Với Thượng úy Lưu Thanh Hiền, đơn vị chính là ngôi nhà thứ hai, là nơi mà bông hồng thép này.
Đã dành hết tâm sức để làm việc và cống hiến.
Tôi luôn thấy vui và cảm thấy là rất hãnh diện với lại cái màu áo mình đang mặc và cảm thấy rằng là có thêm được.
Các anh em đồng chí đồng đội như một gia đình thứ hai của mình.
Và quây quần bên nhau để đón Tết với nhau là cảm giác nó thực sự nó là rất là khó tả.
Chỉ có phải là những người chiến sĩ, những người lính mới cảm nhận được cái việc rằng là.
Mình hứng thú với cái việc đón Tết ở cơ quan như nào, như là gói bánh chưng này, dọn vệ sinh này.
Đi thăm các gia đình có hoàn cảnh khó khăn trước ngày Tết này, nó rất là ý nghĩa.
Còn với chiến sĩ này, năm nay cũng là năm đầu tiên Hoàng Thế Vĩ đón Tết xa gia đình.
Tham gia vào công tác chuẩn bị.
Tết cùng đơn vị, những ấm áp, sẻ chia quan tâm đến từ những người anh, người chị đã giúp Vĩ vơi đi nỗi nhớ nhà.
Thường thì mọi người sẽ nghĩ đi nghĩa vụ khổ, nhưng mà bản thân tôi cảm thấy là đi nghĩa vụ rất đặc biệt và rất vui.
Chúng ta được trải nghiệm và gắn bó với các anh em mới, bạn bè mới và những người đồng chí đồng đội mới.
Đây chính là ngôi nhà thứ hai của tôi. Tôi cảm thấy ở nơi đây anh em bạn bè.
Các đồng chí đồng đội.
Rất thân thiện và rất tạo điều kiện giúp đỡ lẫn nhau.
Hàng năm cứ mỗi dịp Tết đến xuân về là đơn vị tổ chức gói bánh chưng cho cán bộ chiến sĩ.
Và chỉnh trang khuôn viên đơn vị, trang trí khánh tiết, chuẩn bị những bữa cơm ngày Tết.
Để anh em cán bộ chiến sĩ cảm nhận được đây đơn vị mình như là ngôi nhà thứ hai của mỗi chiến sĩ.
Cùng với việc tổ chức cho cán bộ chiến sĩ vui xuân đón Tết.
Thì đơn vị chúng tôi tập trung công tác thường ứng trực trong những ngày trước, trong và sau Tết.
Đảm bảo đúng theo từng cấp độ, đúng phương án giám đốc đã quy định.
Tăng cường công tác nắm tình hình an ninh trật tự tại các mục tiêu bảo vệ tuyệt đối an toàn.
Các mục tiêu về kinh tế, văn hóa.
Chính trị, chúng tôi cùng quyết tâm cùng với lực lượng công an thành phố.
Thực hiện có hiệu quả đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Giúp cho bà con nhân dân thành phố vui xuân đón Tết thật sự là bình an.
Những đôi bàn tay tuy còn vụng về gói bánh, những mâm cơm tất niên giản dị quây quần bên nhau.
Nhưng với họ, nụ cười luôn thường trực trên môi, bởi người lính là hết mình vì nhân dân.